Tiếp tục thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an, ngay trong tối ngày hôm qua tại Quảng Nam.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức lễ xuất quân tăng cường hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh tại tỉnh Bình Dương.
Theo đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động quyết định tăng cường 250 cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động sẽ phối hợp với công an tỉnh Bình Dương tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh tại các chốt cửa ngõ các huyện thị.
Mỗi chốt sẽ gồm 30 cán bộ chiến sĩ chia làm 3 ca, thực hiện nhiệm vụ khép kín 24 trên 24 giờ, trong đó mỗi ca sẽ gồm 8 đồng chí cảnh sát cơ động.
Được biết, 250 cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã được trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ để thực hiện nhiệm vụ.
Đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an về huy động tổng lực phòng chống dịch COVID-19.
Sau buổi lễ, đoàn công tác đã lập tức lên đường xuất quân vào tâm dịch vào tối ngày hôm qua.